Như vậy thường giai đoạn không phải là quá sớm. Và một trong những biểu hiện hay gặp nhất đó là bệnh nhân có đau tức hạ sườn bên phải, có chán ăn, có mệt mỏi, có vàng da. Đây là một trong dấu hiệu mà hay hay gặp nhất đối với những bệnh nhân ung thư gan. Một trong lời khuyên là những đặc biệt là nam giới, những người.
Đã có sử dụng rượu bia nhiều, hoặc là trong gia đình có vợ, hoặc là có anh chị em ruột, hoặc là có.
Trong gia đình mình có ai mắc bị viêm gan C virus mãn tính thì bản thân người đó cũng nên.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ bởi bằng các xét nghiệm như là siêu âm ổ bụng cũng là một xét nghiệm.
Rất là cơ bản để kiểm tra xem có bị suy u gan hay không. Ngoài ra cần phải kiểm tra về chức năng.
Gan về kiểm tra xem có viêm gan virus B mình có mắc hay không. Nếu có thì mình cần điều trị sớm.
Điều trị thuốc duy trì dai dẳng để cho hạn chế các tác động tác hại của các tác nhân đó lên gan.
Ngoài ra thì nên hạn chế sử dụng rượu bia cũng như là phòng tránh các nguy cơ khác.
Để phòng tránh ung thư gan, bác sĩ khuyến cáo người dân nên tiêm phòng virus viêm gan B, C.
Có lối sống sinh hoạt lành mạnh, không sử dụng rượu, bia, thuốc lá, kiểm tra sức khỏe định kỳ 6 tháng.
Đối với người có bệnh lý.
Viêm gan B, C thì phải điều trị tích cực theo phác đồ của bác sĩ chuyên khoa.
Thông tin từ Bệnh viện Vũng Tàu cho biết, đơn vị này vừa phẫu thuật cứu sống một bé gái 14 tuổi.
Nhập viện trong tình trạng nguy kịch do vết thương tự gây nên ở vùng ngực thấu tim.
Theo đó, vào lúc 8 giờ 5 phút ngày 12 tháng 3, khoa cấp cứu của bệnh viện đã tiếp nhận một bệnh nhân nữ.
Tên là NNVA, 14 tuổi, trú tại phường 7, thành phố Vũng Tàu, được chuyển từ trung tâm y tế.
Vietsopetro đến. Thời điểm này, bệnh nhân trong tình trạng da chi lạnh, mạch quay nhẹ khó bắt.
Huyết áp không đo được. Qua thăm khám bước đầu, các bác sĩ phát hiện có một vết thương cạnh ức trái.
Dưới xương đòn trái khoảng 3 cm, kích thước vết thương khoảng 1,5 cm, thấu vào lồng ngực.
Ngay sau đó, Bệnh viện Vũng Tàu đã nhanh chóng kích hoạt báo động đỏ toàn viện.
Chuyển bệnh nhân phẫu thuật cấp cứu khẩn. Bác sĩ Nguyễn Văn Bình, trưởng khoa ngoại tổng hợp.
Và ekip gồm các bác sĩ, điều dưỡng khoa ngoại, khoa gây mê phẫu thuật, khoa hồi sức tích cực.
Tiến hành phẫu thuật mở ngực, phát hiện vết thương đâm xuyên từ trên xuống dưới.
Vết thương thùy trên phổi trái, vết thương tim thủng mặt trước tâm nhĩ phải.
Tụ máu màng tim lượng nhiều, bệnh nhân mất máu nhiều.
Ngay lập tức, ekip phẫu thuật đã tiến hành giải phóng màng tim, lấy máu tụ ra.
Khâu vết thương tim, kiểm tra mặt sau không thấy tổn thương thêm, khâu lỗ thủng phổi.
Cầm máu dẫn lưu khoang màng phổi trái, hồi sức tim cho bệnh nhân.
Ca phẫu thuật kéo dài khoảng 3 giờ đồng hồ.
Sau 24 giờ phẫu thuật, đến trưa ngày 13 tháng 3, sức khỏe của bệnh nhân đã có các diễn biến khả quan.
Các chỉ số sinh tồn đều ổn định.
Hiện bệnh nhân vẫn đang được theo dõi tại khoa hồi sức tích cực chống độc của bệnh viện.
Theo Bệnh viện Vũng Tàu thông tin, vết thương trên do nữ bệnh nhân dùng tự gây nên.
Phát hiện ngón chân của con gái bị sưng đỏ bất thường, một gia đình đã đưa bé đến bệnh viện để đi khám.
Tại đây, các bác sĩ đã tiến hành gây tê, rạch ngón chân và phát hiện nguyên nhân gây sưng đỏ là do bị thắt bởi một sợi tóc.
Thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Mới đây, khoa chấn thương chỉnh hình bỏng của bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhi tên là HIN 4 tháng tuổi ở thành phố Vinh.
Được mẹ đưa đến khám trong tình trạng ngón hai bàn chân phải sưng đỏ, có vòng thắt ngón.
Mẹ bé cho biết bé N sinh ra bình thường, không có dị tật gì.
Tối ngày 11 tháng 3, quan sát thấy ngón chân con bị sưng đỏ bất thường, ở giữa xuất hiện vòng thắt ngón.
Nên sáng hôm sau đưa bé đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để thăm khám.
Tại đây, bác sĩ nghi ngờ ngón chân của bé N bị thắt bởi một dị vật nên đã chuyển bé vào phòng tiểu phẫu.
Tiến hành gây tê, rạch một đường ở ngón chân bị sưng đỏ để tìm nguyên nhân.
Sau khi phát hiện dị vật, các bác sĩ đã tiến hành cắt giải phóng vòng thắt và lấy ra khỏi ngón chân của bé một sợi tóc.
Thạc sĩ bác sĩ Đường Thị Hải Chi, khoa chấn thương chỉnh hình bỏng thông tin.
Nếu để muộn hơn thì vòng thắt sẽ thắt chặt vào mạch máu, gây thiếu máu.
Hoại tử ngón chân của cháu, dẫn đến phải cắt cụt ngón chân.
Do đó các gia đình có trẻ nhỏ cần phải cẩn trọng với các sợi tóc rụng hoặc các sợi mảnh như là sợi vải, sợi chỉ.
Vì nó có thể gây cuốn và thắt các ngón tay, ngón chân.
Một sợi tóc hay là sợi vải có thể cuốn chặt vào bất cứ bộ phận nào trên cơ thể của trẻ sơ sinh.
Nhưng thường gặp nhất là ngón tay và ngón chân hay cổ tay và mắt cá chân.
Thậm chí trong nhiều trường hợp hãn hữu, sợi tóc có khả năng gây thương tổn cho bộ phận sinh dục của bé trai.
Mà mẹ rất khó phát hiện và xử lý kịp thời vì trẻ thường mặc bỉm.
Trường hợp không may bé gặp tình trạng bị thắt ngón tay, chân.
Bố mẹ cần loại bỏ ngay sợi chỉ, tóc khỏi cơ thể của bé.
Trường hợp phần cơ thể đó sưng to, đỏ khiến việc lấy vòng thắt khó khăn.
Cần đưa ngay bé đến bệnh viện gần nhất để được can thiệp kịp thời.
Vừa qua, Bệnh viện Quân y 175 đã tiếp nhận và điều trị phẫu thuật cấp cứu nhiều ca bệnh nặng liên quan đến nhiễm trùng răng miệng.
Trong đó có 5 bệnh nhân bị nhiễm khuẩn huyết nguy hiểm tính mạng do viêm tấy sản miệng lan tỏa.
Trước khi nhập viện, bệnh nhân đã đau răng 10 ngày, tự điều trị mua thuốc kháng sinh hiệu thuốc tư nhân.
Tuy nhiên, bệnh không giảm, sốt cao, sưng nề sản miệng, dưới hàm, khó nuốt.
Nói khó do cứng hàm, khó thở do sàn miệng sưng nề chèn ép đường thở.
Bệnh nhân được nhập Bệnh viện Quân y 175 trong tình trạng khó thở nhiều.
Lưỡi sàn miệng phù nề, sưng nề dưới hàm, cổ phải.
Người bệnh được chỉ định làm xét nghiệm chụp cắt lớp vi tính.
Bệnh nhân được chẩn đoán nhiễm đường huyết đường vào từ niêm tấy sản miệng lan tỏa do răng.
Sau đó, đội ngũ y bác sĩ đã tiến hành hội chẩn và tiến hành phẫu thuật kịp thời.
Ca phẫu thuật tiến hành thuận lợi khi rạch vùng dưới hàm bệnh nhân ra nhiều mủ rất thối.
Ổ mủ thông vào các khoang dưới lưỡi, dưới hàm phải và dưới cằm.
Lan xuống vùng cổ và có nguy cơ lan trung thất nếu không được xử trí kịp thời.
Viêm tấy sản miệng lan tỏa là căn bệnh răng miệng, nguy cơ tử vong cao.
Có thể dự phòng nếu vệ sinh răng miệng tốt, phát hiện điều trị sớm bệnh lý răng miệng đúng cách.
Ngoài việc vệ sinh răng miệng, điều trị các bệnh lý vùng miệng để dự phòng bệnh.
Nếu thấy các dấu hiệu biến chứng bệnh viêm tấy sản miệng lan tỏa.
Cần sớm đến các cơ sở y tế có chuyên môn để điều trị.
Tuyệt đối không được tự điều trị vì sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh đã phẫu thuật nội soi cắt thành công ruột thừa cho một cụ ông 100 tuổi.
Theo đó, cụ ông tên là LXT, sinh năm 1924, trú tại phường Kỳ Thịnh, thị xã Kỳ Anh.
Nhập viện trong tình trạng đau bụng đã 2 ngày kèm theo sốt, nôn.
Sau khi tiến hành thăm khám, làm các xét nghiệm cần thiết.
Bệnh nhân được chẩn đoán bị viêm ruột thừa muộn, vết mổ cũ ở ổ bụng liền sẹo xấu.
Ngay sau khi hội chẩn, bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật nội soi cắt ruột thừa.
Bác sĩ Võ Minh Tuấn, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân thông tin.
Đối với trường hợp bệnh nhân này, khó khăn lớn nhất là người bệnh tuổi cao.
Thể trạng già yếu kèm theo tiền sử có vết mổ cũ, ổ bụng liền sẹo xấu.
Nên việc phẫu thuật sẽ phức tạp hơn do sức chịu đựng và sức hồi phục của người bệnh đã giảm.
Nếu không điều trị kịp thời có thể gây viêm phúc mạc.
dẫn đến sốc nhiễm trùng, gây nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa các phẫu thuật viên cùng kíp gây mê.
Ca phẫu thuật diễn ra an toàn.
Sau một thời gian điều trị sau phẫu thuật, ngày 13 tháng 3.
Cụ ông LXT đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, viêm ruột thừa là một cấp cứu ngoại khoa thường gặp trong các bệnh cấp cứu tiêu hóa.
Viêm ruột thừa thường xảy ra ở nam giới, độ tuổi mắc bệnh thường gặp là 15 đến 40 tuổi.
Viêm ruột thừa hay gặp, dễ chẩn đoán nhưng lại thường để lại các biến chứng nặng nề.
Nếu không được chẩn đoán đúng và điều trị sớm bằng phẫu thuật chuẩn trong 24 giờ kể từ khi bắt đầu đau.
Do đó, việc chẩn đoán và phát hiện bệnh viêm ruột thừa để phẫu thuật cắt bỏ từ sớm.
Là một điều hết sức cần thiết để tránh được những biến chứng nguy hiểm xảy ra.
Đặc biệt là trên bệnh nhân cao tuổi.
Tình trạng viêm ruột thừa nếu được phát hiện sớm thì việc điều trị sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Ngược lại, nếu không phát hiện và can thiệp bệnh sẽ tiến triển nặng, gây nhiều biến chứng đe dọa đến tính mạng.
Do vậy, hãy cảnh giác khi thấy xuất hiện các dấu hiệu đau ruột thừa.
Và nhanh chóng đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra và điều trị kịp thời.
Đại diện Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian gần đây đơn vị này tiếp nhận số bệnh nhân.
Là người cao tuổi đến khám và điều trị zona thần kinh có chiều hướng gia tăng so với trước đây.
Trong đó có trường hợp của bà D.
Tuổi, trước nhập viện 7 ngày, bà thấy mệt đừ, đau răng, lở miệng.
Sau đó xuất hiện thêm các mụn nước li ti ở vùng má, lan dần khắp nửa mặt phải.
Bà đê đã tự đắp thuốc không rõ loại, trị bệnh tại nhà nhưng không giảm.
Bà được đưa đến bệnh viện trong tình trạng sốt cao, đau nửa đầu phải, ù tai phải.
Nhiều mụn nước mọc thành chùm trên mặt, mụn đã vỡ, đóng mài đen.
Bên cạnh đó, bà còn sưng phủ mi mắt, trợt loét niêm mạc miệng.
Một trường hợp bệnh nhân khác là bà T, 67 tuổi.
Trước nhập viện 4 ngày, bà Tê thấy vùng hông lưng nổi bóng nước, đau nhức nhiều.
Bà tự mua thuốc thoa nhưng không hết nên đến bệnh viện Gia Liễu tp Hcm để khám.
Theo các bác sĩ, bà Tê nhập viện với bệnh cảnh có nhiều mụn nước.
Bóng nước mọc thành chùm trên nền da đỏ ở vùng hông lưng, lan đến bụng phải. Một số bóng nước bị vỡ tạo thành các vết trợt da, rỉ dịch vàng.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Hà, Phó Giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm cho biết.
Gần đây, số bệnh nhân đến khám và điều trị zona thần kinh tại bệnh viện có chiều hướng gia tăng.
Nhất là sau dịch covid mười chín.
Theo bác sĩ Hà, một phần nguyên nhân của bệnh có thể do bệnh nhân stress, căng thẳng tâm lý.
Ngoài ra, bệnh thường gặp hơn ở những người suy giảm miễn dịch, ghép tủy xương.
Hóa trị, xạ trị ung thư, dùng corticosteroid ở liều cao kéo dài, người lớn tuổi có bệnh nền.
Để phòng ngừa zona thần kinh ở người cao tuổi, người dân cần tiêm vaccine thủy đậu để tránh.
Mắc thủy đậu tiến triển thành zona, có chế độ ăn uống sinh hoạt hợp lý.
Khi nghi ngờ mắc zona thần kinh, cần sớm đi khám chuyên khoa để được phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế chiều ngày 13 tháng 3 cho biết, 2 tháng đầu năm 2024 đã ghi nhận.
Trường hợp tử vong do bệnh dại, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm hai.
2023. Khu vực Tây Nguyên vẫn là điểm nóng về bệnh dại với 2 trên 4 tỉnh.
Có ca tử vong.
Theo Cục Y tế Dự phòng, bệnh dại là bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Nguy hiểm do virus dại gây ra, thường tác động lên hệ thần kinh, tỷ lệ tử vong rất cao, gần như 100%.
Người bị mắc bệnh dại do bị lây truyền virus dại qua vết cắn, vết cào.
Liếm của động vật bị dại trên da bị tổn thương, thường là chó, mèo.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ động vật sang người.
Vẫn tiếp tục do tỷ lệ tiêm vaccine phòng dại trên tổng đàn chó mèo còn thấp.
Công tác quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.
Bệnh dại hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, tuy nhiên hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Để chủ động phòng chống bệnh dại, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Thứ nhất, người dân nuôi chó mèo cần tiêm vaccine phòng dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm.
Theo khuyến cáo của ngành thú y, nuôi chó phải xích nhốt, khi ra đường phải mang rọ mõm.
Thứ hai, không đùa nghịch, chọc phá chó mèo.
Thứ ba, khi bị chó mèo cắn, cần rửa vết thương dưới vòi nước chảy ngay lập tức với xà phòng liên tục 15 phút.
Nếu không có xà phòng có thể xối rửa vết thương bằng nước thông thường.
Sau đó vết thương cần được rửa sạch với cồn 70%, hạn chế làm dập vết thương và không băng kín vết thương.
Kịp thời đến cơ sở y tế để khám, tư vấn và tiêm vaccine phòng dại, huyết thanh kháng dại.
Tuyệt đối không tự chữa trị hoặc nhờ thầy lang chữa trị.
Thứ tư, truyền thông hướng dẫn cho trẻ em cách phòng tránh chó mèo cắn.
Và thông báo ngay cho cha mẹ hoặc người thân khi bị chó mèo cắn.